chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Thực hiện nhiệm vụ quốc tế trên một vùng lãnh thổ xa xôi có điều kiện khí hậu khắc nghiệt đã có rất nhiều khó khăn.
Nhưng vượt lên vẫn là tinh thần bản lĩnh của các chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Chạy đua với thời gian để có thể tìm kiếm người bị nạn.
Nhiệm vụ cứu nạn cứu hộ được các cán bộ chiến sĩ tiến hành ngay từ 1 giờ sáng ngày 11 tháng 2 theo giờ địa phương.
Bên trong tòa nhà đổ sập này là 15 nạn nhân bị mắc kẹt.
Và tòa nhà vẫn đang tiếp tục có dấu hiệu sụp đổ bất kỳ lúc nào.
Mặc dù có rất nhiều những khó khăn về điều kiện thời tiết.
Cũng như là ngôn ngữ, cũng như là cái tình hình cái sự cố sập đổ do động đất gây ra rất là phức tạp.
Nhưng anh em chúng tôi cũng đang chạy đua với thời gian để thu được những cái kết quả tốt nhất.
Chúng tôi đã tiếp cận được rất gần đến người bị nạn rồi.
Và chỉ còn một chút xíu nữa thôi thì người bị nạn sẽ sớm được đưa ra ngoài.
Để đưa về với người thân của họ.
Quá trình triển khai tìm kiếm nạn nhân vô cùng phức tạp.
Vì tòa nhà bị sụp đổ, phải sử dụng máy móc chuyên dụng khoan cắt.
Mặc dù dự kiến sẽ thực hiện công tác tìm kiếm nạn nhân xuyên đêm.
Nhưng rạng sáng nay lại có dư chấn động đất khiến công tác tìm kiếm cứu nạn bị ảnh hưởng.
Nhiệt độ ngoài trời có lúc xuống 6 độ.
C. Có thể nói là trước khi đến hiện trường thì chúng ta đã được biết thông tin về cái trận động đất này qua TV hay là báo chí hay là trên internet. Nhưng mà khi đến đây thì
hay là trên internet

Đấy là chúng ta sẽ thấy một cái thành phố, toàn bộ thành phố bị sập xuống.
Như là vừa trải qua một cái trận chiến tranh rất là.
Việt. Đồng chí cho biết là những khó khăn, thuận lợi trong công tác cứu nạn cứu hộ.
Như là về hiện trường này, về khối lượng công việc, về thời tiết và sự hợp với nước bạn ở đây. Có thể nói là cái vụ cứu nạn.
có thể nói là
Nào cũng có những cái khó khăn nhất định.
Tuy nhiên là với cái vụ cứu nạn cứu hộ này thì nó có một cái đặc thù rất là riêng.
Đấy là chúng ta phải di chuyển một cái quãng đường rất là xa.
Mất 2 ngày người ta di chuyển trên đường.
Và với một cái khối lượng trang thiết bị vật tư mang theo rất là lớn.
Hơn 10 tấn hàng hóa và vật tư thiết bị.
Đấy, và với cái số lượng con người và cán bộ chiến sĩ di chuyển đường dài và cái lượng phương tiện nhiều như thế.
thì nó cũng gây ra những cái khó khăn
Khó khăn nhất định cho cái đoàn công tác của chúng ta.
Ngoài ra bên cạnh đó thì cái thời tiết nhiệt độ ở bên đất nước bạn cũng là một cái thử thách mà ở Việt Nam chưa có.
Đấy là cái nhiệt độ lúc nào cũng ở dưới 10 độ C.
Mà ngay buổi sáng sớm thì nó xuống.

Đi ra thì.

Bạn trong công tác cứu nạn cứu hộ. Tuy nhiên là chúng ta đến đây thì người dân cũng như là các cái lực lượng chức năng của các bạn đều.
Rất là nhiệt tình và đánh giá cao cái sự giúp sức của chúng ta trong công tác cứu nạn cứu hộ, và họ cũng tạo điều kiện rất là tốt cho chúng ta thực hiện công tác cứu nạn cứu hộ.
Với kinh nghiệm đã có, các cán bộ chiến sĩ đã nhanh chóng xác định vị trí của các nạn nhân trong tòa nhà đổ sập.
Các phương án cứu nạn cũng được chuẩn bị kỹ lưỡng, chính xác.
Để đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ và đưa nạn nhân ra ngoài nhanh.

Vâng thưa quý vị, và thực sự phép màu đã xảy ra.
Theo thông tin từ đoàn công tác của Bộ Công an, một nạn nhân 14 tuổi sống sót trong đống đổ nát đã được đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam, đội cứu nạn cứu hộ Pakistan phát hiện bằng camera ghi hình, sóng siêu âm và.
Phối hợp giải cứu thành công. Đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam đã xác định vị trí gần nhất.
Để tiếp cận nạn nhân và tiếp tục đi từ vị trí được phá rỡ sâu vào trong 6 mét.
Theo một đường hẹp chỉ vừa một người chui vào được.
Công tác cứu người bị nạn khẩn trương được các lực lượng chức năng tiến hành.
Sau khi đội cứu nạn cứu hộ Việt Nam tích cực xử lý đống đổ nát ở hiện trường.
Vâng, và đó là một cảm xúc vỡ òa. Và đối với tất cả các cán bộ chiến sĩ lực lượng quốc tế.
Tham gia cứu nạn cứu hộ và người dân tại hiện trường.
Và liên quan tới ảnh hưởng của động đất tới cộng đồng người Việt tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri.
Trong những ngày qua vẫn giữ liên lạc thường xuyên với các đầu mối liên quan.
Để có thể nhanh chóng triển khai các biện pháp bảo hộ công dân khi cần thiết.
Khu vực xảy ra động đất không có nhiều người Việt Nam sinh sống.
Và đến nay thì vẫn chưa có thông tin về công dân Việt Nam bị thương vong trong sự kiện này.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ thì đã ghi nhận công dân Việt Nam bị ảnh hưởng bởi động đất.
Hiện đang rất khó khăn và thiếu thốn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã liên lạc và thăm hỏi động viên.
Cũng như là hỗ trợ tài chính và vật dụng để khắc phục phần nào khó khăn.
Và hiện Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã duy trì 5 cán bộ.
Trong đó đại sứ trực tiếp có mặt tại địa điểm xảy ra động đất.
Để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn, hỗ trợ nạn nhân của trận động đất.
Theo khả năng và tình hình thực tế.
Xin được tiếp tục với các thông tin an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Viện cớ với ra nhiều lý do để vòi tiền của người dân khi làm các thủ tục về đất đai.
Đối tượng Chu Thị Điệp, 41 tuổi, cán bộ địa chính xã Diễn Trường, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khởi tố bắt tạm giam.
Về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 11 năm 2022, trong thời gian làm cán bộ địa chính xã Diễn Trường.
Lợi dụng nhu cầu nhiều người dân liên hệ chính quyền.
Để làm các thủ tục cấp giấy chứng nhận về quyền sử dụng đất.
Điệp đã cố tình gây khó dễ, viện ra nhiều thủ tục dườm già.
Bắt người dân phải đi lại nhiều lần, từ đó vòi tiền làm các thủ tục về đất đai.
Với thủ đoạn như trên, Chu Thị Điệp đã chiếm đoạt số tiền 20 triệu đồng của một người dân.
Có nhu cầu cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất để tiêu xài cá nhân.
Còn tại Đồng Nai, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành truy xét.
Đối tượng gây ra vụ trộm cắp tài sản trị giá gần 300 triệu đồng.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó, gia đình bà Võ Thị Tòn, trú tại xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đến cơ quan công an trình báo về việc bị kẻ gian phá khóa cửa nhà.
Đột nhập vào trộm tiền mặt và nhiều trang sức bằng vàng trị giá tài sản gần 300 triệu đồng. Công an huyện Trảng Bom đã tổ chức lực lượng xuống.
cơ quan huyện trảng bom đã tổ chức lực lượng xuống khám nghiệm huyện trường
Qua điều tra, công an huyện Trảng Bom đã bắt được đối tượng Võ Tấn Phát, 19 tuổi.
Là cháu nội của bà Tòn, là thủ phạm sau hơn 24 giờ gây án.
Thu giữ 170 triệu đồng và nhiều vòng vàng trả lại cho bị hại.
Tại cơ quan công an, Phát khai nhận do không có nghề nghiệp nên để có tiền tiêu xài đã trộm cắp tài sản.
Tuy còn trẻ nhưng đối tượng rất danh ma, định đánh lạc hướng điều tra để thoát tội, gây khó khăn cho cơ quan công an. Do ở gần nhà.